hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ba Enkhabaya, thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia Mông Cổ tại buổi hội đàm diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội. Tại buổi hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp hai nước Việt Nam Mông Cổ.
Đã không ngừng được vun đắp và phát triển.
Đặc biệt, hai nước hiện đang cùng hướng tới các hoạt động kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng về quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Hội đồng An ninh Quốc gia Mông Cổ những năm gần đây được hai bên quan tâm thúc đẩy.
Một trong những biểu tượng lịch sử của hợp tác hữu nghị giữa Việt Nam và Mông Cổ.
Chính là sự ra đời của lực lượng cảnh sát cơ động kỵ binh Việt Nam.
Tại hội đàm, hai bên đã thống nhất nhận thức với nhau về những điểm chung trong xử lý các quan hệ quốc tế.
Mà hai nước quan tâm, tăng cường công tác bảo hộ công dân nước này sinh sống, học tập, làm việc tại nước kia.
Về công tác phòng chống tội phạm, hai bên tăng cường đấu tranh phòng chống các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Như tội phạm ma túy, công nghệ cao, tội phạm mạng, tăng cường trao đổi thông tin liên quan các đối tượng phạm tội.
Khủng bố, thông tin về phương thức thủ đoạn hoặc các loại giấy tờ giả mạo liên quan công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Đẩy mạnh phối hợp triển khai thực hiện hiệu quả các thỏa thuận hợp tác, các văn bản hợp tác đã ký kết giữa hai nước.
Tăng cường hợp tác đào tạo cán bộ, trao đổi kinh nghiệm tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Nâng cao năng lực cán bộ trong các lĩnh vực đặc nhiệm, kỵ binh.
Ngài Jadamba Nkabaya đánh giá cao quan hệ chính trị tin cậy, tốt đẹp, sự phối hợp chặt chẽ, hỗ trợ lẫn nhau trên trường quốc tế giữa hai nước.
Khẳng định trên cương vị của mình sẽ tiếp tục làm hết sức để góp phần thúc đẩy sự phát triển quan hệ giữa hai quốc gia nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam với Hội đồng An ninh Quốc gia Mông Cổ nói riêng ngày càng phát triển tốt đẹp.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Hội đồng xét tặng danh hiệu Nhà giáo Nhân dân, Nhà giáo ưu tú cấp Bộ Công an.
Đã họp đề nghị xét tặng danh hiệu Nhà giáo Nhân dân, Nhà giáo ưu tú lần thứ 16 năm 2023.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Hội đồng chủ trì cuộc họp.
Tại buổi họp, Bộ Công an đã công bố quyết định thành lập Hội đồng xét tặng danh hiệu Nhà giáo Nhân dân.
Nhà giáo ưu tú cấp Bộ Công an năm 2023. Hội đồng có 11 thành viên, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm Chủ tịch Hội đồng.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an làm Phó Chủ tịch Hội đồng.
Thiếu tướng Đỗ Anh Tuấn, Cục trưởng Cục Đào tạo làm Ủy viên Thường trực Hội đồng.
Sau lễ công bố, hội đồng đã thông qua báo cáo quá trình xét tặng và kết quả thẩm định hồ sơ.
Theo đó, năm 2023 có 13 hồ sơ ứng viên thuộc các học viện, trường Công an Nhân dân được đề nghị xét tặng danh hiệu Nhà giáo ưu tú.
Không có ứng viên đề nghị xét danh hiệu nhà giáo nhân dân.
Trong số 13 hồ sơ, có 4 ứng viên xét theo đối tượng là giảng viên và 9 ứng viên xét theo đối tượng là cơ quan quản lý giáo dục.
Trên cơ sở thảo luận, tiến hành bỏ phiếu, hội đồng đã thống nhất danh sách đề nghị Hội đồng cấp nhà nước xét tặng danh hiệu Nhà giáo ưu tú cho 10 nhà giáo thuộc lực lượng Công an Nhân dân.
Công an thành phố Cần Thơ chiều nay tổ chức hội nghị cung cấp thông tin, lấy ý kiến đóng góp đối với các dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Trình Quốc hội khóa 15 thông qua tại các kỳ họp.
Có 5 dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo, dự kiến trình Quốc hội khóa 15 cho ý kiến và thông qua tại kỳ họp thứ 5 và các kỳ họp tiếp theo.
Gồm luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật công an nhân dân.
Luật căn cước, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Tại hội nghị, các đại biểu đồng tình với việc xây dựng 5 dự án luật nhằm hoàn thiện chính sách, pháp luật, tạo cơ sở chính trị, pháp lý đầy đủ, chặt chẽ, đồng bộ, thống nhất.
Để khắc phục kịp thời những hạn chế, vướng mắc, bất cập trong thực thi pháp luật ở địa phương và nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của quần chúng nhân dân.
Cũng tại hội nghị, các đại biểu đã đóng góp một số ý kiến đề nghị Công an thành phố Cần Thơ tổng hợp báo cáo Bộ Công an xem xét bổ sung, điều chỉnh cho phù hợp với thực tiễn.
Thưa quý vị, việc xây dựng hoàn thiện hệ thống pháp luật về xuất nhập cảnh nhằm góp phần đơn giản hóa thủ tục, đẩy mạnh thực hiện cải cách thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho công dân Việt Nam trong việc cấp giấy tờ xuất nhập cảnh và người nước ngoài nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú tại Việt Nam.
Vừa góp phần phát triển kinh tế xã hội, vừa bảo vệ an ninh quốc gia và bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Nhìn từ sự phục hồi sau đại dịch COVID-19 của ngành công nghiệp không khói, có thể nhận thấy sau một năm Việt Nam mở cửa du lịch trở lại.
Tốc độ tăng trưởng thu hút khách quốc tế đến nước ta vẫn chưa được như kỳ vọng, mà một trong những nguyên nhân là đến từ các quy định liên quan đến xuất nhập cảnh.
Vẫn chưa đáp ứng được các chủ trương chính sách của Đảng để phát triển du lịch trở thành một ngành kinh tế mũi nhọn.
Từ một trong những quốc gia có chính sách mở cửa cởi mở, nhưng Việt Nam lại về sau khi kết thúc năm hai nghìn.
Cả nước chỉ đón được 3,6 triệu khách quốc tế, bằng 70% so với kế hoạch. Còn nếu so với năm 2019 thì giảm đến 80%.
Trong khi các quốc gia khác ở Đông Nam Á đều hoàn thành, thậm chí vượt mục tiêu.
từ một trong những quốc gia có chính sách mở cửa cởi mở nhưng việt nam lại về sau khi kết thúc năm hai nghìn hai mươi hai

Thực ra vì chúng ta đã có rất là nhiều cái sự thay đổi liên quan đến chính sách visa.
Tuy nhiên là so với cái sự thay đổi của các nước trong khu vực thì chúng ta vẫn chậm hơn so với họ.
Ví dụ như là sau khi mà Covid thì là Thái Lan đã cập nhật cái chính sách visa mới, mở cho miễn thị thực cho 60 quốc gia.
Và cái thời gian là 30 ngày, thậm chí một số nước là 45 ngày hoặc là 90 ngày.
Tuy nhiên thì chúng ta cái số mà quốc gia được miễn visa mới chỉ là 25 quốc gia và thời gian của chúng ta là 15 ngày.
Thay vì là 30 ngày như trước đây. Cái điều đấy nó là một trong những cái điểm trừ.
Theo báo cáo của Hội đồng Tư vấn Du lịch, chỉ số phục hồi du lịch sau COVID-19 của Việt Nam.
Mới đạt 18,1%, thấp nhất trong khu vực.
Nhìn chung, ngành du lịch Việt Nam phát triển chưa tương xứng với tiềm năng, lợi thế.
Tính cạnh tranh chưa cao và phải đối mặt với nhiều thách thức.
Năm 2023, ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh đang đặt ra chỉ tiêu thu hút 5 triệu lượt khách quốc tế.
Do đó, cùng với rất nhiều các giải pháp thì chính sách visa cạnh tranh hơn đang được coi là biện pháp căn bản nhất.
Hệ thống tài nguyên chúng ta có và với lợi thế du lịch.

Chính sách mang tính cạnh tranh hơn thì chúng ta sẽ khai phá một cách hiệu quả hơn.
Đối với những lợi thế chúng ta đang có và vị thế của du lịch Việt Nam trên bản đồ du lịch thế giới sẽ ngày càng được cải thiện.
Thì phải nói đây là ở cái thực tiễn á, thì thấy rằng là cái này là người nước ngoài họ rất là comment.
Họ rất là phiền về cái việc này.
Ở thực tế tôi cũng đã đối diện với cái việc này rất nhiều.
Đó là cái việc chúng ta hiện nay là cái thời hạn quá ngắn.
Nhất là ở các cái nước xa rồi họ có những hoạt động du lịch rồi làm ăn.
Có những cái du lịch mới vô chưa kịp ở đã phải đi ra rồi.
Tại phiên họp thứ 23 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội diễn ra mới đây.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định việc hoàn thiện cơ sở pháp lý, bảo đảm đồng bộ, thống nhất.
Và nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh.
Cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam, góp phần đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Tạo điều kiện cho các nhà đầu tư vào tìm hiểu thị trường đầu tư.
Theo đó, nâng thời hạn của thị thực điện tử từ 30 ngày lên 3 tháng, có giá trị một lần hoặc nhiều lần.
Mở rộng cấp thị thực điện tử cho công dân tất cả các nước vùng lãnh thổ.
Nâng thời hạn tạm trú từ 15 ngày lên 45 ngày đối với công dân của nước được Việt Nam đơn phương miễn thị thực.
Và được xem xét giải quyết cấp thị thực, gia hạn tạm trú theo các quy định khác của luật.
Với cái chính sách thị thực càng đổi mới càng thân thiện.
Thì chúng ta có cơ hội để tăng khách. Thứ hai là chúng ta tăng thu du lịch. Nếu như cái số lượng khách tăng lên.
Ở lại lâu hơn và chi tiêu nhiều hơn, trải nghiệm nhiều hơn trên cái mảnh đất của chúng ta, đất nước chúng ta.
Thì chúng ta sẽ có cái tổng thu du lịch nhiều hơn.
Hiện nay chúng tôi đang nâng cấp và chúng ta thực hiện trên môi trường điện tử.
Giải quyết bớt những các thủ tục ở đây là công khai minh bạch trên môi trường điện tử.
Do vậy công khai minh bạch trên môi trường là tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho tất cả công dân của tất cả các nước hoặc người dân làm các thủ tục này.
Và chúng ta sẽ khuyến khích cái khai báo trung thực và chịu trách nhiệm với cái đấy.
Do vậy các trường thông tin ở trên những cái này là có đầy đủ.
Những thông tin sửa đổi, bổ sung về xuất nhập cảnh đang thu hút sự quan tâm.
Và bày tỏ sự đồng tình ủng hộ của đông đảo người dân, doanh nghiệp và đặc biệt là kiều bào ở nước ngoài.
Sau 2 năm thực hiện kết luận số 01 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
5 năm thực hiện chỉ thị số 04 của Bộ Công an về đổi mới nâng cao chất lượng phong trào.
Công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, trong toàn lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã có sự chuyển biến tích cực.
Đặc biệt, ngày càng xuất hiện nhiều hơn những cách làm mới, mô hình hay, bước đầu phát huy hiệu quả.
Tạo khí thế thi đua sôi nổi trong cán bộ chiến sĩ, được chính quyền và người dân đồng tình ủng hộ và đánh giá cao.
Tiếp nhận giải quyết 60.000 hồ sơ cư trú, thực hiện trả căn cước công dân cho hơn 100.000 trường hợp.
Thông báo gần 64.000 mã số định danh cho công dân, xử lý 176 vụ gây rối mất an ninh trật tự.
Vụ việc mâu thuẫn trong nội bộ tổ dân phố.
Với phương châm tận tình phục vụ, đi từng ngõ, ra soát từng đối tượng, kịp thời nắm bắt tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Nhờ đó, những vấn đề phát sinh về an ninh trật tự đều được giải quyết từ sớm từ xa.
Đó là nỗ lực sau gần 2 năm triển khai có hiệu quả mô hình công an cơ sở tăng ca phục vụ nhân dân tại thành phố Đà Nẵng.
Đặc biệt là các nhiệm vụ làm căn cước công dân tại nhà, hỗ trợ nhân dân, công tác phòng cháy chữa cháy.
Công tác cứu nạn cứu hộ, phòng chống dịch bệnh, phải nói rằng đây là một trong những mô hình hết sức thiết thực trong thời gian qua.
Và tôi nghĩ rằng đây là một mô hình được.

Ngoài tăng ca làm việc ngoài giờ hỗ trợ người dân.
Công an thành phố Đà Nẵng còn triển khai có hiệu quả mô hình bộ chỉ huy công an phường, công an xã.
Kèm cặp giúp đỡ một người chấp hành xong án phạt tù tái hòa nhập cộng đồng.
Hoặc một trường hợp có hoàn cảnh khó khăn, có nguy cơ cao phạm pháp hình sự.
Đến nay, công an phường xã đã liên hệ tạo điều kiện cho 162 người có công việc phù hợp.
Giúp đỡ thủ tục vay vốn làm ăn cho nhiều trường hợp khác.
Từ các điểm giữ xe của lực lượng an ninh cơ sở tại khu phố An Thượng như thế này.
Nhiều hoàn cảnh một thời lầm lỡ đã cùng tham gia lao động, kiếm thêm thu nhập, giúp họ hòa nhập cộng đồng.
Giúp đỡ cho các đối tượng mà đã hòa nhập cộng đồng.
Về tham gia đối với lại lực lượng an ninh cơ sở này.
Giữ xe tạo nguồn thu nhập thêm cho đối tượng này.
Và cũng tạo điều kiện để cho các em này là chấp hành tốt cái đường lối.
Tạo điều kiện cho các lực lượng kèm cặp giúp đỡ các đối tượng.
Qua 2 năm triển khai thì công an phường đã hỗ trợ là khoảng được 60 người.
Hiện nay cái số người thường xuyên tham gia.
Và như các anh vừa thấy là khoảng 60 người.
Trong đó là lực lượng an ninh cơ sở là khoảng 40 người.
Còn lại là nguy cơ cao vi phạm pháp luật.
Chúng tôi đã đưa họ vào trong cái guồng máy và cùng hoạt động, cùng làm việc.
Và tham gia đảm bảo an ninh trật tự và họ có thu nhập.
Cho nên là.
Cũng giảm thiểu được cái nguy cơ vi phạm pháp luật.
Cụ thể hóa bằng từng mô hình cách làm gắn với thực tiễn công tác.
Phong trào học tập và làm theo Bác trong Công an thành phố Đà Nẵng.
Thường xuyên được đổi mới, từ đó tạo thuận lợi cho nhân dân.
Đây cũng là mục tiêu quan trọng trong thực hiện phong trào.
100% là cán bộ, đảng viên, chiến sĩ.
Là ký cam kết việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh.
Cũng như là phong trào công an nhân dân học tập 6 điều Bác Hồ dạy.
Công an thành phố thì cũng rất là coi trọng về cái công tác tuyên truyền.
Xây dựng các mô hình phong trào hai hiệu quả gắn với cơ sở.
Đột phá trong cách thực hiện từ các mô hình này.
Công tác phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn hoạt động của tội phạm.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cũng đạt được những kết quả tích cực.
Góp phần ổn định an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Thưa quý vị, ngay từ sáng sớm.
Hòa vào dòng người, dòng xe tấp nập của phụ huynh học sinh đưa con tới trường.
Hình ảnh của những chiến sĩ cảnh sát giao thông hướng dẫn điều tiết giao thông.
Tại khu vực cổng trường Trung học cơ sở Nhuận Đức, huyện Củ Chi, tp Hcm.
Đang để lại rất nhiều ấn tượng tốt đẹp đối với phụ huynh học sinh và giáo viên khi đến trường.
Không chỉ hướng dẫn điều tiết giao thông.
Các anh còn tuyên truyền luật giao thông đường bộ với từng tình huống cụ thể.
Đây là hoạt động thường xuyên của đội cảnh sát giao thông công an huyện Củ Chi, tp Hcm.
Nhằm thực hiện chương trình phối hợp giữa Bộ Công an và Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trong tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Vận động quần chúng nhân dân tham gia bảo đảm an ninh trật tự.
An toàn giao thông trên địa bàn. Là một học sinh, em sẽ cố gắng chấp hành đúng luật giao thông khi đi học.
Và sẽ nhắc nhở các bạn cùng chung tay chấp hành luật giao thông.
Qua cái việc thực hiện ký kết thì nhà trường cũng như là giáo viên, học sinh là sẽ nắm bắt nhiều hơn.
Được nhiều kiến thức hơn nữa trong cái việc mà tham gia giao thông đường bộ.
Sắp tới đây và những năm học tiếp theo.

Là sẽ có một thế hệ học sinh khác vào trường.
Thì nhà trường vẫn tiếp tục mời các anh công an đến trường để mà hướng dẫn các em về luật an toàn giao thông đường bộ.
Đến nay, Công an huyện Củ Chi đã thực hiện chương trình tuyên truyền luật giao thông đường bộ.
Cho gần 20 trường học trên địa bàn.
Đồng thời ký kết với một số trường thực hiện mô hình cổng trường an toàn giao thông năm.
2023. Sau cái buổi.
Ký kết thì bên chỗ của công an sẽ phối hợp với lại các lực lượng công an xã, thị trấn.
Cũng như là các trường học, cũng như là các tổ chức chính trị xã hội, mặt trận tổ quốc xã.
Sẽ thành lập một cái tổ là chúng ta sẽ thường xuyên tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường mà xung quanh cái khu vực của trường học.
Cũng như là sẽ xử lý các điểm mà giữ xe trước cổng trường.
Ngoài ra thì còn phối hợp với lại nhà trường sẽ thành lập một cái đội hình là phản ứng nhanh.
Để điều tiết giao thông vào các khung giờ cao điểm tan trường.
Ngoài ra thì bên chỗ công an huyện cũng sẽ tổ chức cho nhà trường, tổ chức cho các em học sinh.
Và giáo viên cũng như là phụ huynh học sinh ký cam kết trong việc thực hiện đảm bảo an toàn giao thông.
Nhân rộng mô hình cổng trường an toàn giao thông trên toàn hệ thống các trường học.
Đang là mục tiêu, là quyết tâm của công an huyện Củ Chi.
Những chiến sĩ nguyện vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Liên quan đến phiên xét xử cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận và đồng phạm.
Trong vụ án giao ba lô đất trái quy định cho doanh nghiệp làm thất thoát 45 tỷ đồng của nhà nước.
Chiều nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án Nguyễn Ngọc Hai.
Cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận 5 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cùng với tội danh này, bị cáo Lương Văn Hải, cựu Phó Chủ tịch Thường trực UBND tỉnh bị tuyên phạt 42 tháng tù.
Hồ Lâm, cựu giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường 5 năm tù.
Và Lê Nguyễn Thanh Danh, cựu Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường phải nhận mức án 42 tháng tù.
Các bị cáo khác bị tuyên án từ 18 tháng tù treo đến 30 tháng tù giam về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Về trách nhiệm dân sự, tòa buộc công ty Tân Việt Phát phải nộp lại 45 tỷ đồng.
Quá trình xét xử vụ án, các bị cáo đều xin giảm nhẹ hình phạt vì lô đất bán đấu giá 6 lần nhưng không thành.
Các bị cáo không được hưởng lợi.
Đại diện Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận xác nhận các bị cáo có nhiều thành tích trong công tác, đồng thời xin giảm nhẹ cho các bị cáo.
Tòa nhận định hành vi của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, làm suy giảm niềm tin của nhân dân với Đảng, Nhà nước.
Trong vụ án này, tòa cho rằng mặc dù bị cáo Nguyễn Văn Hai đã ký công văn là do tin tưởng sự tham mưu của cấp dưới.
Nhưng bị cáo là người đứng đầu tỉnh Bình Thuận nên xác định bị cáo Hai giữ vai trò trách nhiệm cao nhất trong vụ án.
Bị cáo Hồ Lâm định hướng cấp dưới tham mưu áp giá đất trái quy định nên có vai trò tương đương với bị cáo Hai.
Hội đồng xét xử cũng xác định các bị cáo giao đất cho Tân Việt Phát nhằm mục đích tăng nguồn thu ngân sách và không được hưởng lợi cá nhân gì.
Một lượng lớn ma túy đã được thu giữ sau khi công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La phối hợp với lực lượng biên phòng phá thành công chuyên án, bắt giữ hai đối tượng.
Ngay sau khi bắt giữ Cầm Văn Sôm trú tại xã Triềng Cang, huyện Sông Mã cùng với vật chứng là hai bánh heroin.
Và 48 viên ma túy tổng hợp, lực lượng công an bắt giữ đối tượng Lậu Bả Nỏ Pó cùng chú tại huyện Sông Mã.
Pó là người đã mua số hàng trên ở bên kia biên giới về bán cho Sôm để kiếm lời.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Trịnh Đình Bảo trú tại thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh vừa bị công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh tạm giữ để điều tra làm rõ.
Do thiếu nợ nhiều người, Bảo đã tìm đến các chủ cơ sở kinh doanh các loại máy phục vụ thi công.
Công trình để thuê, sau đó đem bán lấy tiền tiêu xài. Từ ngày 15 tháng 2 đến ngày 6 tháng 3 vừa qua, Bảo đã lừa các chủ cơ sở rồi đem bán cho nhiều người.
Với tổng giá trị tài sản bị chiếm đoạt là khoảng 100 triệu đồng.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Công an thành phố Huế vừa phối hợp với Sở Du lịch Huế xác minh làm rõ và xử lý nghiêm đối với ông Dương Văn Cù.
Trú tại thành phố Huế liên quan đến hành vi nài ép khách du lịch mua dịch vụ nhằm chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, vào ngày 15 tháng 5, ông Dương Văn Cu đã thỏa thuận với ông bà Clover quốc tịch Australia chở bằng hai xe xích lô từ đường Lê Lợi đến Đại Nội Huế với giá là 300.000 đồng.
Tuy nhiên, ông này di chuyển nhiều địa điểm lòng vòng và yêu cầu thanh toán 700.000 đồng.
Nhận được phản ánh của hai du khách, Công an thành phố Huế, Sở Du lịch Huế đã nhanh chóng xác minh làm rõ và xử lý vi phạm hành chính đối với ông Cu về hành vi nài ép khách du lịch mua dịch vụ nhằm chiếm đoạt tài sản.
Vào sáng ngày hôm nay, ông này đã phải trao trả lại số tiền thu lợi bất chính và xin lỗi hai du khách về hành vi sai phạm.